Theo đại diện Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện nay cả hai hình thức đào tạo này đều có cùng chuẩn chương trình, chuẩn giáo viên, chuẩn đầu ra.
Do đó, hình thức đào tạo sẽ không được ghi trên văn bằng, tức là sẽ không phân biệt được bằng chính quy hay là bằng tại chức.
Quá hợp lý, vì lý do hai bằng như nhau nên sẽ không thể cấp bừa được và sẽ không có chuyện mua bằng tại chức nữa.
Theo tôi, cũng không nên phân biệt chính quy hay vừa học vừa làm.
Quan trọng là hiệu quả công việc người đó mang lại cho doanh nghiệp.
Riêng nếu người đó có đủ điều kiện tài chính, năng lực để theo học sau đại học thì nên học tập trung để có đội ngũ nhà khoa học nghiên cứu có tâm, có tài.
Như vậy là hợp lý, bởi quan trọng là tư duy, năng lực và hiệu quả.
Các ngành nghề nặng nhọc như là ngành khai thác mỏ than, nếu một người học chính quy ra chưa có kinh nghiệm thì sẽ không thể bằng một anh công nhân.
Chứ chưa nói là bằng anh công nhân họ thành thạo tay nghề và họ tiếp tục học tại chức.
Họ là kỹ sư tại chức nhưng họ làm rất tốt, gấp trăm lần anh kỹ sư chính quy bài bản mới ra trường.
Chúc mừng cải cách của Bộ Giáo dục trong thời kỳ cách mạng 4.0.
Tôi nhất trí với quan điểm là không phân biệt loại bằng gì, song phải rất minh bạch giữa người có năng lực và người có quan hệ.
Đặc biệt là trong giai đoạn này khi mà cả nước đang chống tiêu cực và tham nhũng.
Tuy nhiên, từ kinh nghiệm thực tế, rất nhiều người cho rằng nếu không phân biệt thì sẽ không công bằng cho những người chính quy.
Tôi thấy một người học chính quy, đầu vào thì khắt khe, học để lấy bằng ra là cả một vấn đề.
Còn vừa học vừa làm tuyển sinh thì dễ, học thì cho có, thi cũng vậy, làm sao như nhau được.
Tại chức thì cũng tốt nhưng mà cũng phải siết chặt quy trình đào tạo.
Học tại chức mà còn đi làm thì tâm trí bị phân tâm vào việc học, đi làm thì đã mệt.
Còn học thêm ban đêm thì sao mà bằng một người dành toàn bộ thời gian để học.
Ở ta mà vận dụng cách học tập trung và không tập trung có giá trị bằng cấp như nhau thì hệ lụy xảy ra rất lớn.
Chất lượng tại chức ở ta hiện nay chỉ có tấm bằng là thật, còn chất lượng thì hết 90% trả lại hết cho thầy.
Thậm chí thầy còn học dùm, thi dùm cho học viên.
Tình trạng này đang xảy ra ở nhiều trường trong nước ta.
Do vậy, đánh đồng giá trị bằng chính quy và tại chức như nhau thì thiệt thòi cho bằng chính quy.
bên cạnh đó một số độc giả cũng có thể đánh đồng giá trị bằng chính quy
Cũng bày tỏ không quan tâm đến chuyện này bởi ngoài các cơ quan nhà nước.
Hiện rất nhiều doanh nghiệp kiểm tra năng lực thực tế của ứng viên ngay khi ứng tuyển.
Chứ không yêu cầu cần phải có chứng chỉ bằng cấp trong hồ sơ.
Bằng cấp đúng là khác biệt, nhưng liệu khi ra đi làm thì còn dựa vào bằng cấp nhiều hay không?
Người sử dụng lao động chỉ chú ý vào khả năng hoàn thành công việc của bạn thôi. Các bạn bớt ảo tưởng bằng cấp đi.
Nhiều anh học tốt nghiệp đại học loại giỏi.
Xin vào công ty làm.
Xong rồi công ty phải cho anh ta đi đào tạo lại từ đầu, còn thua cả anh học tại chức.
Bạn hãy nhớ rằng công ty tuyển bạn vào là vì bạn có khả năng làm ra tiền cho công ty.
Nếu bạn không làm được ra tiền thì dù bạn có bằng cấp chính quy loại giỏi thì vẫn bị sa thải như thường.
Doanh nghiệp của tôi cũng không quan trọng bằng cấp đào tạo theo hình thức nào.
Tóm lại là chỉ cần người làm được việc.
Thưa ông, nội dung mới của luật giáo dục sửa đổi.
mà chúng tôi đã tìm ra là bằng cấp đào tạo theo hình thức nào
Sẽ có ý nghĩa như thế nào khi mà luật đi vào cuộc sống?
Cái việc mà chúng ta quy định như trên thì trước hết nó phải mang lại một cái tác động.
Có lẽ chúng ta phải thừa nhận nó sẽ là tác động rất là tích cực.
Bởi vì nó không tạo ra một cái sự kỳ thị trong cái việc là học theo hình thức chính quy hay là phi chính quy.
Bởi vì là chúng ta đã quy định rằng là chuẩn đầu ra nó như nhau.
Chúng ta không kỳ thị như thế thì nó sẽ khuyến khích một cái yếu tố rất quan trọng.
Đó là cái tinh thần học tập suốt đời.
Tức là có những người thì người ta có điều kiện.
Người ta đi học luôn một mạch và người ta vào học chính quy.
Nhưng mà có những người thì người ta do những cái điều kiện nào đó về công việc chứ không phải do năng lực người ta.
Thì người ta có thể đi làm trước và sau đó thì vừa làm vừa học.
hoặc là người ta làm một thời gian rồi người ta phải quay trở lại người ta học
Và như vậy thì nó sẽ khuyến khích là người ta có thể học tập là lên được cao hơn.
Tích lũy được nhiều cái kiến thức hơn theo cái hình thức học khác nhau.
Một cái điểm thứ hai mà tôi cũng cho rằng là cái việc này thì nó cũng sẽ rất tốt.
Ở cái chỗ là bản thân những cơ sở đào tạo người ta cũng không được coi nhẹ.
Cái chuẩn đầu ra.
Bởi vì bây giờ quy định rằng là không phân biệt.
Thì không phân biệt như thế thì chúng ta phải làm rất là chặt chẽ.
Để đảm bảo rằng cái tính công bằng giữa chuẩn đầu ra của những người đào tạo chính quy hay là không chính quy.
Và tôi cho rằng là nếu như đứng trên sắc độ đó thì kể cả về đơn vị đào tạo.
Kể cả về người học cũng sẽ có cơ hội để học tập tốt hơn.
Vâng, thế nhưng mà rõ ràng là chúng ta cũng không thể phủ nhận là những gì mà.
Người dân cảm thấy lo lắng với câu chuyện vàng thau lẫn lộn là hoàn toàn có cơ sở.
Bởi vì hiện nay thì chất lượng đào tạo của hệ chính quy và hệ không chính quy thì có một cái khoảng cách rất là xa.
Đúng là cái lo lắng của mọi người về cái chuyện vàng thau lẫn lộn là có cơ sở.
Chứ không phải là không.
Cơ sở là bởi vì thế này.
Thứ nhất là cái đầu vào của những cái hình thức đào tạo này thường là không như nhau.
Cái mức độ chọn lọc, mức độ yêu cầu cũng thường là khác nhau.
Mà khi mà đầu vào mà đã khác nhau rồi.
Thì chúng ta cũng kỳ vọng cái đầu ra nó cùng một cái chất lượng như nhau.
Cũng là một điều rất là khó.
Thứ hai nữa là cái điều kiện để học tập.
Sinh viên chính quy thì các bạn ấy toàn tâm, toàn ý, toàn thời gian, tất cả mọi thứ chỉ dành cho học thôi.
Mà lại học tập trung ở một cái cơ sở có đầy đủ hết tất cả các điều kiện khác.
Thế còn những người học phi chính quy thì người ta có thể là vừa làm vừa học này.
Có thể là học không phải ở cái nơi mà có rất đầy đủ các cái điều kiện.
Do vậy cho nên là những cái điều kiện phục vụ cho họ học có thể nó cũng thấp hơn.
Đấy, cho nên là cùng là chuẩn đầu ra nhưng có thể trên thực tế chất lượng nó cũng không phải hoàn toàn.
Là ngang nhau.
Nhưng mà chúng ta nói như thế không có nghĩa rằng là cái việc chúng ta phải quá lo lắng.
Bởi vì trên thực tế thì chúng ta cũng thấy một cái điều là những người học phi chính quy hoặc là những hình thức đào tạo phi chính quy ấy, đôi khi nó lại có những thế mạnh mà bản thân những người học chính quy chưa chắc đã có được.
Ví dụ như là cái người học chính quy là người ta đã có kinh nghiệm, người ta quả có thực tế.
Cho nên là quá trình học người ta ấy, là người ta cọ sát ngay.
Cái lý thuyết này nó không chỉ đơn thuần là cứ nghe thế xong để đấy, mà lý thuyết người ta sẽ ứng dụng ngay vào thực tế.
Người ta đối chiếu thực tiễn.
Và như vậy thì có khi cái quá trình học đấy nó sẽ chuyển hóa được một cách tốt hơn.
Bên cạnh những mặt tích cực của luật thì cũng nhiều người vẫn bày tỏ lo lắng, đó là đôi khi có những cơ quan từ chối tuyển dụng và có sự kỳ thị rõ ràng.
Vậy thì nếu như mà việc này mà kéo dài lâu thì sẽ dẫn đến hệ lụy gì thưa ông?
Trước hết thì chúng ta không nên áp đặt cho cái người tuyển dụng là anh kỳ thị.
Bởi vì là cái việc mà tuyển dụng ai thì đấy là quyền của cái người sử dụng lao động.
Người ta phải lựa chọn được.
Đối tượng nào nó phù hợp nhất, nó tốt nhất.
Và như vậy thì rất có thể là người ta sẽ chọn học sinh học ở trường này.
Nhưng mà lại không chọn học sinh học ở trường khác.
Hoặc là thậm chí có thể là chọn học sinh học hình thức này mà không học hình thức khác.
Tuy nhiên thì riêng với các cơ quan nhà nước thì có lẽ những cái điều này có lẽ lại không được áp dụng.
Bởi vì là cơ quan nhà nước ấy thì phải thực hiện những cái điều mà luật pháp cho phép.
Chứ không phải là anh thực hiện những cái điều mà luật pháp không cấm.
Vì vậy cho nên là cơ quan nhà nước tuyển dụng thì có thể không đặt ra cái tiêu chuẩn là anh là chính quy hay phi chính quy hay là cái trường nào.
Tuy nhiên trên thực tế thì đôi khi người ta vẫn cứ có những cách đánh giá để người ta sẽ cho rằng những người mà học cái hệ này sẽ được đánh giá cao hơn những người hệ khác.
Cho nên là cái chuyện mà chúng ta nói rằng là cái tâm lý đó hoặc cái kỳ thị đó là trên thực tế là đúng là nó có xảy ra.
Nếu như mà chúng ta cứ đánh giá như thế này thì chúng ta có thể sẽ gặp phải những cái sai lầm.
Trước hết.
Thì chúng ta phải thấy rằng là.
như duyên tôi nói là
Không phải là cứ đào tạo phi chính quy là chất lượng đã kém hơn so với chính quy.
Và một cái điều thứ hai là.
Ở các trường đào tạo khác nhau.
Cùng là chính quy cả.
nhưng mà chất lượng cũng không phải giống nhau
Có những trường thì.
Thì chất lượng tốt.
Nhưng có trường chính quy chất lượng cũng rất là thấp.
Thậm chí có khi chính quy của trường này có khi còn thấp hơn nhiều so với lại cái phi chính quy của trường khác.
Vậy thì không có cớ gì chúng ta lại cứ căn cứ cái hình thức đó để chúng ta lựa chọn.
Mà chúng ta cứ căn cứ như thế có thể chúng ta sẽ.
Dẫn vào một cái trạng thái.
Là cái cơ quan tuyển dụng ấy.
Anh sẽ tuyển dụng được những người mà chỉ chạy theo bằng cấp, chạy theo hình thức.
Chứ còn người ta không chú trọng đến cái chuyện là.
Người ta học tập như thế nào, chất lượng ra sao.
Cái quan trọng nhất.
Cái xu hướng chúng ta cần phải nghĩ đến đấy.
Là tuyển dụng.
Phải đi vào đánh giá thực chất cái năng lực, cái khả năng thực hiện công việc của họ.
Chứ không nên dựa vào bằng cấp.
thì đấy là một cái điều mà chúng ta thấy là xã hội
Về mặt xã hội cần phải hướng đến.
Yếu tố thứ hai là chúng ta cũng thấy rằng là nếu mà chúng ta mà cứ.
Phân biệt như thế thì nó dẫn đến cái chuyện là gì?
Kể cả người dạy.
Và kể cả hình học.
Có khi người ta lại coi nhẹ cái chuyện là.
Phi chính quy đi.
Người ta không chú trọng đến cái chuyện là đảm bảo chất lượng.
Đúng không ạ?
Và như vậy thì người ta bảo đằng nào xã hội cũng quan hệ thế rồi thì thôi người ta cũng cho nó qua cho xong.
Và như vậy chúng ta thấy rằng là.
Cái việc mà.
Chúng ta phân biệt hay chúng ta gọi là có cái tâm lý kỳ thị.
Thì nó đều không tốt.
Không tốt cả cho cái.
người sử dụng hoạt động
Và không tốt cả cho đối tượng người học và người dạy.
Như vậy thì để có thể phát huy được tính ưu việt của chính sách khi mà thừa nhận sự tương đương.
Giữa các loại hình giáo dục khác nhau.
Thì điều chúng ta cần làm là gì, thưa ông?
Tôi cho rằng là đứng về mặt luật pháp hiện nay.
Thì cũng đã chỉ ra một cái điều là.
Như vậy chúng ta cần phải có một cái sự công nhận.
Nó tương đương nhau.
Và cái việc này nó mở ra rất nhiều những cái cơ hội cho người học.
Mở ra rất nhiều những yếu tố về mặt gọi là thay đổi.
Cái quan niệm về xã hội.
Học không phải lấy bằng cấp.
Mà học để lấy kiến thức.
Tôi cho rằng là đấy là vấn đề cốt lõi mà có lẽ hướng của luật pháp đi đến chuyện đó.
Chính vì vậy cho nên là có lẽ cái việc đầu tiên mà chúng ta cần phải thay đổi.
Đó là thay đổi về mặt nhận thức của xã hội.
Mà trước hết là nhận thức của những cái cơ quan tuyển dụng.
Cơ quan tuyển dụng không nên tuyển dụng chạy theo bằng cấp, không nên nhìn vào bằng cấp là cái gì.
Mà chúng ta cần phải tuyển dụng đánh giá dựa vào cái năng lực thực sự.
Nếu chúng ta đánh giá bằng năng lực.
Thì chúng ta sẽ không e ngại chuyện người này là học cái hình thức nào. Đấy.
Điều thứ hai tôi cho rằng là các đơn vị đào tạo và người học cũng phải coi trọng việc này.
Về mặt quy định của luật pháp thì chúng ta quy định rằng là chuẩn đầu ra phải như nhau.
Chương trình đào tạo phải như nhau.
Và như vậy thì nếu như thực sự những cái cơ quan đào tạo.
Những đơn vị đào tạo và người học ấy mà tuân thủ nghiêm ngặt chuyện này.
Thì rõ ràng là khi đấy dù là học chính quy hay phi chính quy, chúng ta cũng đều đạt được một chất lượng tốt.
Tôi cho rằng là đấy là yếu tố thứ hai, đơn vị đào tạo chúng ta phải tự khẳng định được cho xã hội.
Yếu tố thứ ba.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Nhà nước phải có cái vai trò đánh giá.
Chúng ta quy định như thế.
Trên thực tế.
Các đơn vị hội thảo người ta có làm như thế không?
Cái chuẩn đầu ra rồi là cái chất lượng đầu ra của những cái.
Đào tạo phi chính quy nó lại không được bằng chính quy.
thì cơ quan quản lý nhà nước phải giám sát lại
Phải đánh giá lại.
Kiểm tra lại xem anh có đảm bảo đúng quy trình đào tạo hay không.
Và cái điểm cuối cùng tôi cho rằng là.
Đứng về mặt xã hội cũng có thể có vai trò.
Xã hội ở đây thì có thể rất nhiều.
Trước hết là.
Các cái trường đại học.
Thì chúng ta biết rằng là nó là một cái thực thể.
Mà nó không phải là.
Chỉ có cái cơ quan nhà nước.
Giám sát nó.
Không phải chỉ có.
Cái người dạy ở đấy, cái người quản lý ở đấy.
Mà cái người học là cái người giám sát rất quan trọng.
Bởi vì cái danh tiếng, cái uy tín của cái trường đó.
Nó sẽ mang lại cái danh tiếng uy tín cho bản thân người học.
Cho nên là những người học phải biết là.
Trường dạy như thế nào?
Trường đào tạo làm sao, trường có tuân thủ hay không.
Thì những người học phải tự giám sát.
Đặt ra yêu cầu cho nhà trường.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Văn Cường và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Sự phân biệt đối xử.
Thì có lẽ là nó không thể mất ngay được.
Bởi vì lúc nào.
Bao giờ cũng thế, người ta vẫn dành ưu tiên hơn.
Cho cái gì thuộc về chính quy.
Đấy là cái xu hướng không chỉ Việt Nam mà nhiều nước như vậy.
Tôi đồng ý công nhận hai cái bằng đó.
Là phải có giá trị ngang nhau.
Với điều kiện là.
Cái việc thực hiện.
Hai hệ số hóa học đó.
Đòi hỏi phải được thực hiện theo đúng những quy định của nhà nước.
Mới đây một cái đồng nghiệp của tôi.
Đi về coi thi trung học phổ thông quốc gia đấy, anh cũng chia sẻ là chỉ có khoảng 16% học sinh ở đây.
Là tham gia để thi đại học thôi.
Và các em rất mong muốn.
Được học tập.
Để đáp ứng với cái nghề nghiệp.
Và tôi nghĩ là sứ mệnh của giáo dục thường xuyên nó nằm ở đấy.
Tức là chỉ ra cho con người ta những cái cách thức học tập.
Phù hợp với cái điều kiện hoạt động của mình.
Và nỗ lực cùng cho họ để họ tìm thấy.
Cái cách tiếp cận tốt nhất.
Và học phù hợp nhất.
Và như thế thì một cái xã hội học tập mới thực sự là được xây dựng.
Còn nếu mà chúng ta chỉ tư duy về cái hình thức nào.
Đi kèm với chất lượng đó.
Thì sẽ là một cái tư duy tôi nghĩ là.
Hơi cũ và hơi không phù hợp trong thời điểm hiện nay.
Thưa quý vị, như vậy hệ thống văn bản pháp lý đã xác định rõ ràng.
Không có sự khác biệt về yêu cầu chất lượng giữa hai hình thức đào tạo.
Vấn đề nằm chính ở việc thực hiện quá trình đào tạo.
Và để có thể thay đổi được định kiến tâm lý xã hội về chất lượng đào tạo.
Giữa các loại hình đào tạo.
Thì điều cốt lõi là phải thay đổi tiêu chí tuyển dụng.
Theo đó, thì văn bằng tốt nghiệp đại học chỉ nên coi là tiêu chí thứ yếu bên cạnh tiêu chí chính yếu.
Là năng lực đáp ứng yêu cầu của vị trí tuyển dụng.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.